Tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam vừa tổ chức buổi họp báo công bố 10 điều quy định đạo đức nghề nghiệp của người làm báo Việt Nam.
Và chương trình hành động thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tại buổi họp báo, đồng chí Hồ Quang Lợi, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam đã công bố 10 điều quy định đạo đức nghề nghiệp của người làm báo Việt Nam với những nội dung quan trọng như sau: Trung thành với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vì lợi ích của đất nước, hạnh phúc của nhân dân, góp phần nâng cao uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế, hành nghề trung thực, khách quan.
tại buổi họp báo việt nam hội nhà báo việt nam đã công bố mười điều quy định đạo đức nghề nghiệp của người làm báo việt nam
Tổn hại danh dự, nhân phẩm, lợi ích hợp pháp của tổ chức và cá nhân. Chuẩn mực khi tham gia mạng xã hội và các phương tiện truyền thông khác.
Giữ gìn sự trong sáng của tiếng Việt, bảo vệ và phát huy các giá trị văn hóa Việt Nam, tiếp thu tinh hoa văn hóa nhân loại.
Cũng tại buổi họp báo, Ban chấp hành Hội Nhà báo Việt Nam đã công bố ban hành chương trình hành động.
Trong các cấp hội thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 của Đảng.
Về ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.